Vào sáng ngày hôm nay ngày 3 tháng 8, 415.000 liều vaccine AstraZeneca do chính phủ Anh tài trợ đã về Việt Nam để chống dịch.
Thông tin từ Bộ Y tế cho biết là tính tới sáng ngày hôm nay, trên cả nước đã có gần 7 triệu liều vaccine đã được tiêm cho lực lượng tuyến đầu chống dịch và người dân.
Trong đó có gần 713 người đã tiêm đủ hai mũi.
Tuy nhiên, Bộ Y tế cho biết là hiện vẫn còn một số địa phương, đơn vị chậm trễ trong việc tổ chức tiếp nhận cũng như phân bổ triển khai tiêm vaccine COVID-19.
Để đạt được mục tiêu tiêm chủng vaccine COVID-19 cho người dân với tỷ lệ bao phủ cao trong năm 2021.
Đặc biệt trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến phức tạp tại nhiều tỉnh thành phố, dự kiến số lượng vaccine được cung ứng có thể tăng nhiều trong thời gian tới.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương, đơn vị đẩy nhanh và tăng tốc độ tiêm chủng vaccine covid mười chín đã được phân bổ.
Bộ Y tế yêu cầu các địa phương không giới hạn điểm tiêm, không giới hạn số lượng tiêm trong một buổi.
Thời gian chờ đợi sau tiêm thay đổi tùy theo các địa phương quyết định.
Các địa phương phải lập kế hoạch tiêm nhanh chóng nhất có thể nhưng phải đảm bảo an toàn.